Tổng lãnh sự quán Hoa Kỳ tại thành phố Hồ Chí Minh, Đại học Quốc gia thành phố và Đại học Portland đã tổ chức buổi hội thảo về giáo dục Đại học Hoa Kỳ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tham gia hội thảo có lãnh đạo và cán bộ quản lý các trường đại học, các nhà tuyển dụng của Việt Nam, cộng đồng doanh nghiệp, phòng công nghiệp và thương mại Hoa Kỳ.
Tại buổi hội thảo đã giải đáp tất cả những thông tin như vì sao hệ thống các trường đại học Hoa Kỳ thu hút được nhiều du học sinh các nước, sự vượt trội của các trường đại học Hoa Kỳ là gì.
Ngoài ra, buổi hội thảo còn giới thiệu về việc xây dựng hệ sinh thái, nhà trường, doanh nghiệp, chính phủ, thúc đẩy đổi mới sáng tạo, các điểm giống và khác nhau giữa các trường đại học công lập và tư thục tại Hoa Kỳ, kiểm định chất lượng giáo dục và công nhận bằng cấp tại Hoa Kỳ.
Hội thảo còn là dịp để các cán bộ quản lý các trường đại học và cộng đồng doanh nghiệp của Việt Nam và Hoa Kỳ tìm hiểu để đẩy mạnh liên kết cũng như học tập kinh nghiệm trong công tác quản lý giáo dục và giảng dạy.